Ngày 15 tháng 10, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri quận 5 trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại cuộc tiếp xúc, cử tri bày tỏ phấn khởi trong thời gian qua, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Không có vùng cấm đã được đẩy mạnh, trong đó có nhiều cán bộ cấp cao vi phạm cũng đã bị xử lý.
Cử tri cũng mong muốn Đảng và Nhà nước cần phải quyết liệt hơn nữa để làm trong sạch bộ máy.
Đem lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Bên cạnh đó, cử tri cũng mong muốn trong nhiệm kỳ tới, Đảng và Nhà nước cần phải quan tâm hơn.
Đối với công tác cán bộ, tình trạng kẹt xe, ngập nước, ô nhiễm không khí, ô nhiễm môi trường.